Hiện nay ngoài hai loại quả xoài và vải thiều của Việt Nam được phép xuất khẩu vào thị trường Australia.
Thì thanh long là loại quả thứ ba sẽ được cấp phép nhập khẩu vào thị trường này.
Nếu vậy thì Việt Nam sẽ là nước đầu tiên và duy nhất được cấp phép nhập khẩu thanh long vào thị trường Australia.
Bộ Nông nghiệp và Thủy lợi Australia vừa hoàn thành báo cáo dự thảo đánh giá về trái thanh long tươi của Việt Nam.
Trong đó đề xuất cấp phép nhập khẩu trái thanh long tươi của Việt Nam vào thị trường này.
Với điều kiện thanh long Việt Nam phải đáp ứng được các điều kiện về an toàn sinh học.
Báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Thủy lợi Australia xây dựng dựa trên cơ sở tổng hợp đánh giá về dịch hại và bệnh trên quả.
Qua thảo luận kỹ thuật với Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kết quả của đợt khảo sát đánh giá trực tiếp các vùng trồng thanh long tại Việt Nam.
Do các chuyên gia của chính phủ Australia thực hiện trong 6 tháng vừa qua.
Theo kế hoạch, quy trình đánh giá rủi ro cho trái thanh long tươi Việt Nam.
Sẽ được chính phủ Australia hoàn thành vào cuối năm nay.